Thưa quý vị, bất phân thắng bại sau trận hòa 2-2 trên sân Mỹ Đình ở lượt đi.
Đội tuyển Việt Nam sẽ có màn quyết đấu giành chức vô địch với đội tuyển Thái Lan.
Trong trận chung kết lượt về AFF Cup 2022 vào tối ngày hôm nay, ngày 16 tháng 1.
Với nhiệm vụ phải thắng hoặc hòa với tỷ số 3 đều trở lên.
Vâng ạ, mặc dù trận đấu sắp tới sẽ rất khó khăn với đội tuyển Việt Nam.
Nhưng rất đông người hâm mộ bóng đá và cư dân mạng đều bày tỏ sự lạc quan.
Hy vọng và chúc đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết lượt về với tâm thế tốt nhất.
Thể hiện được bản lĩnh của những chiến binh sao vàng và giành ngôi vô địch.
Hơn 90 phút của tuyển Việt Nam trong trận chung kết lượt đi diễn ra trên sân vận động Mỹ Đình ngày 13 tháng 1 vừa qua.
Người hâm mộ cả nước đã trải qua rất nhiều cung bậc cảm xúc.
Đó là giây phút ăn mừng cuồng nhiệt khi các cầu thủ ghi bàn và rồi tiếc nuối khi bị gỡ hòa.
Trong buổi họp báo.
Trước trận chung kết lượt về AFF Cup 2022 vào chiều ngày 15 tháng 1.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cho biết tuyển Việt Nam đến Thái Lan quyết tâm giành chiến thắng.
Đem chiếc cúp vô địch để làm món quà cho người hâm mộ.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự kỳ vọng của mình vào trận chung kết lượt về sắp tới.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã rèn cho học trò một số miếng đánh sở trường như chuyền dài vượt tuyến.
Hay đánh biên trả ngược tuyến 2, nhưng như thế là chưa đủ để thắng một trận chung kết đỉnh cao.
Hy vọng trong đêm chung kết, các cầu thủ sẽ nỗ lực hết mình, đem vinh quang về cho Tổ quốc.
Chúc các anh may mắn.
Nhiệm vụ cần thiết trước mắt là huấn luyện viên Park Hang-seo phải tháo gỡ nút thắt tâm lý cho học trò.
Đây là lúc khả năng đắc nhân tâm và thúc đẩy tinh thần cầu thủ của huấn luyện viên Park Hang-seo cần được thể hiện.
Cố lên nào các chàng trai.
Tôi thấy thì trong sai lầm ở trận lượt đi, những thiếu sót thuộc về cá nhân có thể khỏa lấp sớm bằng những cầu thủ chất lượng hơn.
Hay chính cá nhân ấy tự rút ra bài học để nâng cấp bản thân.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cùng học trò cần gấp rút sửa chữa.
Hy vọng có thể xem một trận đấu đỉnh cao và mãn nhãn.
Mặc dù lịch sử đối đầu trong nhiều năm qua cho thấy ưu thế thuộc về Thái Lan.
Nhưng điều đó không còn nhiều ý nghĩa bởi các chiến binh sao vàng đang có những cá nhân cầu thủ thi đấu tốt.
Cùng với lịch sử đối đầu thuận lợi khi gặp nhau trong những năm qua.
Rất nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã gửi lời chúc mừng tới đội tuyển Việt Nam.
Mong muốn toàn đội sẽ thể hiện bản lĩnh tinh thần Việt Nam.
Và chiến đấu vì hàng triệu con tim đang mong chờ chức vô địch.
Chúc đội tuyển thi đấu thật tốt trong trận lượt về sắp tới và giành chiến thắng.
Đạt chức vô địch dành tặng cho người hâm mộ Việt Nam.
Và là món quà ý nghĩa dành tặng cho thầy Park Hang Seo.
Dù thắng hay thua thì chúng ta đều thấy đội tuyển bóng đá Việt Nam đã trưởng thành lắm rồi.
Minh chứng là thành công ở ASEAN Cup hay vòng loại World Cup.
Trong trận chung kết.
Các em cứ đá cháy hết mình.
Vậy là quá tuyệt rồi.
Cố gắng ôm cúp trên sân khách, nó mới gọi là đẳng cấp nha.
Tuyển Việt Nam đã gặp Thái Lan nhiều lần và cũng đã giành chiến thắng trên đất Thái.
Ví dụ như năm 2019.
Vì vậy, hy vọng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo có thể phát huy những lợi thế của mình.
Và hoàn toàn có thể đánh bại Thái Lan ngay trên đất Thái.
Tôi tin các anh có thể làm được.
Tiến lên Việt Nam, hãy đem vinh quang về cho đất nước chúng ta nào.
Sẽ làm nên kỳ tích và giành chiếc cúp vô địch AFF Cup 2022? Hãy cổ động và tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho đội tuyển Việt Nam và hãy chia sẻ suy nghĩ của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.